Ngày 26 tháng 11, đoàn đại sứ các nước thành viên Liên minh châu Âu đã đến thăm và làm việc.
Với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng trong khuôn khổ tọa đàm kết nối hợp tác giữa Đà Nẵng và EU.
Hiện tiềm năng hợp tác giữa Đà Nẵng và các đối tác EU còn rất lớn để khai thác.
Đặc biệt là Hiệp định Thương mại Tự do Liên minh châu Âu Việt Nam EVFTA.
Chính thức có hiệu lực từ tháng 8 năm 2023.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng khẳng định đây là cơ hội rất tốt để thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường kết nối, hợp tác toàn diện với các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Ngài Giorgio Abetti, đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Đánh giá cao những kết quả đạt được về phát triển kinh tế, giáo dục, y tế của Đà Nẵng.
Đồng thời chia sẻ và mong muốn sẽ tiếp tục hợp tác với Đà Nẵng trong phát triển kinh tế bền vững.
Xây dựng đô thị xanh, phục hồi kinh tế sau dịch COVID-19, ứng phó biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, các đại biểu thuộc đoàn công tác cũng đã thảo luận tìm hiểu thêm thông tin.
Về cơ hội đầu tư vào thành phố Đà Nẵng, nhất là năm lĩnh vực trọng tâm.
Mà thành phố sẽ tập trung phát triển trong thời gian tới.